Và cộng đồng xã hội. Với những mối tình mà một bên ghen tuông mù quáng hoặc có biểu hiện tâm lý bất thường thì cần phải có giải pháp để phòng ngừa.
Tránh trường hợp tình cảm khiến một bên quá khích mất kiểm soát của hành vi, dẫn đến thực hiện hành vi nguy hiểm đến tính mạng của những người xung quanh.
Quý vị thân mến, ngày càng có nhiều vụ án mạng man dợ xảy ra khiến dư luận không khỏi hoang mang, lo lắng.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ trong tình yêu mà hung thủ nỡ ra tay.
Tàn ác, tước đoạt đi mạng sống của người mình yêu một cách đau lòng như vậy.
Sau khi sát hại người yêu, kẻ thù ác còn bình tĩnh nằm cạnh nạn nhân cả đêm rồi mới phi tang.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Thông tin từ Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, đơn vị này đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Khi nạn nhân bị sát hại, sau đó bị đốt, phân mảnh.
Khoảng 17 h ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm, 68 tuổi, ngụ phố Chu Văn An.
Phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình đến công an thành phố Ninh Bình cung cấp cho cơ quan công an về việc nghi ngờ con trai ông là Phạm Văn Dũng có hành vi sát hại người.
Nhận được thông tin, ngay lập tức, Công an thành phố Ninh Bình và các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Ninh Bình đến hiện trường.
Thì phát hiện một người phụ nữ bị biến dạng, bị phân mảnh và giấu trong hai thùng nhựa ở tầng 2 của ngôi nhà.
Được biết sáng ngày 23 tháng 3, NTT đến nhà trọ trả đồ cá nhân cho nghi phạm Dũng để về nhà ở thành phố Tam Điệp.
Tuy nhiên, Dũng không muốn NTT về nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã, Dũng đã bóp cổ NTT cho đến tử vong rồi nằm cạnh nạn nhân.
Đến sáng 24 tháng 3, Dũng cho nạn nhân vào nồi mua xăng về đốt nhưng có mùi khét nên dập lửa.
Trưa 25 tháng 3, Dũng mang nạn nhân đến nhà tắm phân mảnh nạn nhân rồi bỏ vào hai thùng bằng nhựa, sau đó mang lên tầng 2 ngôi nhà để giấu.
Đến sáng ngày hôm nay, 28 tháng 3, những người hàng xóm xung quanh khu vực cho biết.
Họ hết sức bàng hoàng bởi từ trước đến nay họ ít được tiếp xúc với nghi phạm.
Dũng cũng đi làm ăn và ít khi về nhà.
Cũng trong sáng nay, một người shipper đến hiện trường và rất ngỡ ngàng khi người đặt hàng chính là nghi phạm gây ra vụ án.
Người shipper cho biết, người đặt hàng tên là Dũng.
Người này đặt 5 lít axit châm bình ắc quy sulfuric H2SO4.
Tôi chỉ là người giao hàng, không biết hàng này được đặt từ bao giờ.
Hiện tại do không có người nhận nên người shipper sẽ mang đơn hàng trả về kho.
Được biết cả nạn nhân và nghi phạm đều đã có gia đình.
Cả hai thuê nhà sống với nhau như vợ chồng tại thành phố Ninh Bình khoảng một năm nay.
Bước đầu, cơ quan công an xác định Dũng đã có vợ, có quan hệ tình cảm với chị NTT.
Có gia đình riêng và thường sống chung như vợ chồng.
Dũng từng bị nghiện, đi bộ đội và bị cho ra khỏi quân ngũ.
Dũng từng có vợ nhưng sau đó đường ai nấy đi.
Tại công an, Dũng khai nhận, thông qua mạng xã hội, Dũng quen chị Nguyễn Thị Thờ, 28 tuổi.
Ngụ phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp.
Sau đó hai người thuê nhà trọ sống chung như vợ chồng khoảng hơn một năm nay.
Ngày 23 tháng 3, chị Thờ đến nhà chị gái của Dũng tìm, trả đồ cá nhân của Dũng để về thành phố Tam Điệp làm.
Tuy nhiên Dũ không đồng ý nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dũng giữ chị Thờ ở lại nhà không cho đi.
Đến khoảng 18 h 45 phút cùng ngày, hai bên tiếp tục mâu thuẫn cãi nhau nên Dũng dùng tay bóp cổ chị Thờ.
Đến khi ngừng thở hẳn rồi nằm cạnh chị Thờ qua đêm.
Sáng hôm sau, Dũng tìm.
Cách giấu chị Thờ.
Ngày 27 tháng 3, bố đẻ của Dũng về nhà chị T thì phát hiện Dũng có biểu hiện tâm lý bất thường, không thấy người đâu.
Nghi ngờ Dũng đã sát hại chị Thờ nên ông đến cơ quan công an để trình báo, đồng thời khóa trái cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.
Vụ sát hại người tình rồi phân mảnh phi tang được công an Ninh Bình điều tra làm rõ.
Quý vị và các bạn thân mến, như vậy chỉ vì một chút mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Trong cuộc sống hàng ngày mà Dũng đã nhẫn tâm tước đoạt đi mạng sống của nạn nhân một cách man dợ.
Hành vi coi thường pháp luật, coi thường những chuẩn mực đạo đức của Dũng chắc chắn sẽ phải chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật.
Và như các luật sư phân tích thì rất có thể Dũng sẽ phải đối mặt với hai tội danh với bản án kịch khung hình phạt là tử hình của pháp luật.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.